Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn sự có mặt của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Điều trị hội chứng thận hư thường không thể dứt điểm hoàn toàn do bệnh tái phát nhiều lần. Mục tiêu điều trị là giảm triệu chứng, ngăn ngừa biến chứng, kéo dài thời gian lui bệnh và làm chậm quá trình tổn thương thận. Người bệnh cần đi khám ngay nếu xuất hiện các triệu chứng trên, nhất là tình trạng nước tiểu có bọt. Chẩn đoán và điều trị sớm sẽ làm chậm tiến triển bệnh, giúp phục hồi sức khỏe nhanh hơn, tránh các biến chứng đáng tiếc, đặc biệt là giảm nguy cơ suy thận mãn tính. Cách tốt nhất để kiểm soát các triệu chứng của hội chứng thận hư là dùng thuốc.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai